Phá thành công chuyên án ma túy, Công an tỉnh Thái Nguyên vừa bắt giữ và khởi tố các đối tượng có hành vi mua bán trái phép 20 bánh heroin từ Sơn La đến Thái Nguyên để tiêu thụ.
Cụ thể tại khu vực thị xã Phổ Yên, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Nguyên và các lực lượng phối hợp phát hiện bắt quả tang Nguyễn Thị Hải.
Trú tại thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên, đang mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 20 bánh heroin được giấu trong bao tải đựng ngô trên xe khách đi tuyến Sơn La Thái Nguyên.
Cùng thời điểm, lực lượng chức năng triệu tập Đinh Văn Thắng, chú tại tỉnh Sơn La để làm việc.
Quá trình đấu tranh, Thắng khai nhận được các đối tượng thuê đi trên xe khách để giám sát 20 bánh heroin trên đường vận chuyển từ Sơn La đến Thái Nguyên.